Trong bầu không khí vui tươi đầm ấm chào đón Tết cổ truyền Việt Nam, Liên hoan văn nghệ và tiệc mừng đón Tết Canh Tý 2020 do Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Bashkortostan Liên bang Nga tổ chức đã long trọng diễn ra tại thành phố Ufa, thủ phủ của Cộng hòa Bashkortostan.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg, Liên bang Nga Ngô Phương Nghị bày tỏ vui mừng được chung vui Tết cộng đồng với bà con đang sinh sống, làm ăn tại thành phố Ufa.
Tổng lãnh sự Ngô Phương Nghị đã điểm qua những thành tựu nổi bật của Việt Nam trong năm 2019 và bày tỏ mong muốn Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Bashkortostan sẽ tiếp tục đóng vai trò là hạt nhân tích cực, vượt qua khó khăn, tìm hướng đi đúng, giúp cộng đồng tại Ufa ổn định và phát triển.
Tại buổi lễ, cộng đồng người Việt ở Ufa đã được thưởng thức một số chương trình ca múa nhạc vô cùng đặc sắc với những điệu múa dân gian độc đáo vui nhộn, cùng khoảng 20 bài hát về mùa xuân, đất nước, tình yêu do các ca sĩ Việt Nam thể hiện.
Tối ngày 19 tháng 1, Hội người Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn, Lào phối hợp với câu lạc bộ đồng hương ở một số tỉnh tại thủ đô Viêng Chăn tổ chức Tết cộng đồng đón xuân Canh Tý 2020 với chủ đề Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước nở hoa.
Phát biểu tại buổi tiệc, đại biện lâm thời nước ta tại Lào Nguyễn Thanh Tùng đã thông báo những thành tựu phát triển vượt bậc mọi mặt của Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Khẳng định mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào ngày càng được củng cố và phát triển theo hướng thực chất và hiệu quả, là kết quả của nguyện vọng, ý chí và quyết tâm của người dân hai nước Việt Nam và Lào, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của kiều bào tại Lào cũng như kiều bào ở thủ đô Viêng Chăn.